Ngày 8 tháng 10, Hội Liên hiệp Thanh niên và Hiệp hội Doanh nghiệp tỉnh Quảng Nam đã tổ chức diễn đàn.
Khởi nghiệp quốc gia, phát triển doanh nghiệp thời kỳ 4.0. Tham dự diễn đàn có hơn 500 doanh nhân.
Thanh niên khởi nghiệp trong và ngoài tỉnh Quảng Nam.
Với chủ đề phát triển doanh nghiệp thời kỳ 4.0, các đại biểu đã tập trung thảo luận những vấn đề.
Về những cơ hội và thách thức khi khởi nghiệp, vai trò của Hội Doanh nhân trẻ Việt Nam trong.
Thời kỳ phát triển kinh tế thời kỳ 4.0, những định hướng chiến lược phát triển kinh tế của tỉnh Quảng Nam.
Và các tỉnh thành của cả nước trong thời kỳ cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư đang lan nhanh.
Ngoài ra, diễn đàn cũng đề cập việc đổi mới tư duy để biến thách thức thành cơ hội khi khởi nghiệp.
Đồng thời, làm thế nào để vượt qua nỗi sợ khi khởi nghiệp cũng đồng nghĩa với việc chấp nhận rủi ro.
Cũng trong dịp này đã diễn ra lễ ký kết thỏa thuận hợp tác toàn diện giữa câu lạc bộ đầu tư.
Và Khởi nghiệp Việt Nam và Ngân hàng Việt Tiên Banh Quảng Nam, đồng thời ra mắt câu lạc bộ doanh nhân trẻ tỉnh Quảng Nam.